Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh cùng Bộ trưởng Văn phòng Chính phủ.
Bộ trưởng thứ hai Bộ Ngoại giao và Thương mại Brunei Darussalam Lim Jock Seng đã đồng chủ trì kỳ họp lần thứ nhất.
Ủy ban Hợp tác song phương Việt Nam Brunei Darussalam.
Tại kỳ họp, hai bên hài lòng trước những bước phát triển tốt đẹp trong quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Brunei.
Sau 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, hai bên đã thảo luận và đề ra các biện pháp nhằm tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực.
Theo đó, về hợp tác kinh tế, thương mại đầu tư, hai bên đánh giá cao việc kim ngạch thương mại hai chiều tăng trưởng khá trong những năm qua.
Nhất trí tăng cường trao đổi kinh nghiệm, xúc tiến đầu tư, thương mại, kết nối giao thương, phấn đấu đạt 500 triệu đô la Mỹ vào năm hai nghìn.
Về hợp tác an ninh quốc phòng, hai bên nhất trí sẽ tiếp tục triển khai sâu rộng các thỏa thuận, cơ chế hiện có.
Thúc đẩy hợp tác giữa các quân binh chủng, nhất trí nghiên cứu, tiến tới đàm phán ký kết hiệp định hợp tác về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Hiệp định tương trợ tư pháp về hình sự. Hai bên cũng nhất trí đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp và ngư nghiệp, dầu khí.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đánh giá cao việc thời gian qua Brunei Darussalam giải quyết các vấn đề ngư dân, tàu thuyền Việt Nam trên cơ sở mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Kết thúc kỳ họp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh và Bộ trưởng thứ hai Bộ Ngoại giao và Thương mại Brunei Darussalam đã cùng ký biên bản.
Thỏa thuận, đồng thời nhất trí sẽ tổ chức kỳ họp Ủy ban Hợp tác song phương lần thứ hai tại Brunei Darussalam vào năm 2019.